các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và điều tra lại phần liên quan bà Trần Thị Hiền, mẹ nữ sinh giao gà Điện Biên.
Tuy nhiên, với những ai đã từng theo dõi kỳ án này thì hai lần quật mộ nữ sinh khám nghiệm lại vẫn chưa thôi ám ảnh về tội ác của 9 kẻ cầm thú.
Đau đớn nhất đó chính là người mẹ khi chính Trần Thị Hiền là nguyên nhân gián tiếp gây nên cái chết của con gái.
Ngay lúc này, hãy cùng chúng tôi nhìn lại hai lần quật mộ và những chi tiết truyền thông chưa được biết tới về vụ án.
Vì sao khai quật tử thi tới hai lần?
Khi xảy ra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên phải chịu áp lực rất lớn từ dư luận xã hội.
Đặc biệt khi cơ quan điều tra khai quật lần 2 tử thi của nữ sinh Giao Gà để làm rõ một số vấn đề.
Vào thời điểm đó, đã có rất nhiều kênh thông tin rồi cả dư luận cũng dậy sóng về việc cơ quan điều tra tại sao lại khai quật tử thi em D đến hai lần.
Tại sao cơ quan điều tra không khám nghiệm tử thi kỹ lưỡng trước khi em D được đưa đi chôn cất?
Tuy nhiên, theo Lê Hồng Hiền.
Tổng Giám đốc Công ty luật Lê Hồng Hiền và Cộng sự, là người trực tiếp tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại Cao Mỹ Dê.
Đây là việc làm bình thường của cơ quan điều tra.
Bởi trong quá trình điều tra, lực lượng chức năng xét thấy có những tình tiết, chứng cứ cần phải làm rõ.
Mà những việc đó liên quan đến việc phải khai quật tử thi thì cơ quan điều tra sẽ tiến hành khai quật bình thường.
Luật sư Hiển chia sẻ, trong suốt sự nghiệp làm nghề của mình.
Chẳng ít có vụ án nào mà lại khiến ông cảm thấy ám ảnh như vụ nữ sinh giao gà Điện Biên.
Ông Hiền bày tỏ.
Điều này chắc cũng không chỉ riêng với mình tôi.
Và bất cứ ai theo dõi vụ án này cũng đều cảm thấy ám ảnh và thương xót cho em Dê.
Đặc biệt tôi còn là người trực tiếp xem hồ sơ và đọc hồ sơ vụ án.
Khi xem xong, tôi thực sự cảm thấy ám ảnh về những hành động man rợ mà những đối tượng thủ ác đã gây ra cho nạn nhân.
Cảm nhận nỗi đau dai dẳng không thể xóa đi với gia đình em.
Nó thực sự là một cú sốc cực lớn với người thân trong gia đình.
Về vụ án, Thiếu tướng Sùng A Hồng.
Nguyên Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên chia sẻ.
Vụ án nữ sinh Cao Mỹ Dê là một vụ trọng án không thể quên trong sự nghiệp công tác của ông.
Vụ án không chỉ gây chấn động dư luận cả nước.
Mà cả với truyền thông nước ngoài vì tính chất man rợ và những tình tiết bẻ lái đặc biệt chưa từng có.
Ngay khi tiếp nhận thông tin vụ việc, công an đã tung lực lượng đi tìm nạn nhân khắp nơi.
Ban đầu cơ quan điều tra chỉ nghĩ nạn nhân bị mất tích đơn thuần.
Dựa vào thông tin bà Trần Thị Hiền, mẹ nạn nhân cung cấp.
Thời điểm đó, lực lượng chức năng đã huy động hàng nghìn người.
Gồm Công an tỉnh Điện Biên, Bộ Công an, Bộ đội Biên phòng, các lực lượng chức năng địa phương.
và đề nghị cả công an nước bạn Lào, Campuchia đi tìm nạn nhân.
Các lực lượng biên phòng phối hợp cùng công an các tỉnh lân cận tích cực tìm kiếm.
Qua phân tích nhiều yếu tố, bước đầu nhận định khả năng cao Mỹ Dê đã bị bán ra nước ngoài là rất ít.
Tướng Hồng nhớ lại.
Nếu để nói số liệu cụ thể có bao nhiêu cán bộ chiến sĩ tham gia tìm kiếm thì không thể có con số chính xác.
Tôi ước tính lên tới hàng ngàn người đã tham gia hỗ trợ tìm kiếm nạn nhân.
Không chỉ có lực lượng an ninh quân đội mà đông đảo người dân sinh sống tại các thôn bản cũng tích cực hỗ trợ tìm kiếm em Dê.
Một câu nói của bà Hiền đã gợi mở hướng điều tra mới.
Theo tướng Hồng, có một tình tiết đặc biệt đã giúp mở ra hướng điều tra mới cho vụ án.
Đó là khi cơ quan điều tra tổ chức khám nghiệm tử thi nạn nhân.
Bà Hiền có khóc và buột miệng nói rằng con chết trong vinh dự.
Chính câu nói trên đã khiến cho Thiếu tướng Sùng A Hồng nảy sinh nghi ngờ mối liên quan của người mẹ và giao các trinh sát xác minh về mẹ nạn nhân.
Nói về hai lần khai quật tử thi nạn nhân, Thiếu tướng Sùng A Hồng cho biết.
Ông là người trực tiếp chỉ đạo triển khai thực hiện việc khai quật tử thi nạn nhân Cao Vĩ Dê.
Trong quá trình khai quật tử thi, lực lượng pháp y thực hiện đúng về mặt pháp lý.
Đồng thời luôn đảm bảo tôn trọng yếu tố tâm linh, tín ngưỡng, tình cảm của gia đình nạn nhân.
Tuy là để phục vụ mục đích điều tra, nhưng chúng tôi không vì khoa học mà xem thường yếu tố tâm linh và đạo đức con người.
Điều này thể hiện sự tôn trọng của chúng tôi dành cho người đã khuất.
Và chúng tôi cũng luôn cảm nhận được sự hỗ trợ từ phía người đã khuất.
Như vụ án này, dù trải qua 10 ngày chôn cất trong điều kiện môi trường đất ngập nước, mưa lạnh liên miên như vậy.
Nhưng cả quá trình khai quật và khám nghiệm tử thi đều diễn ra hết sức thuận lợi.
Tướng Hồng chia sẻ.
Thiếu tướng Sùng A Hồng kết luận, cái chết oan ức và tức tưởi của nạn nhân Cao Mỹ Dê cuối cùng cũng đã được làm sáng tỏ.
Những kẻ có tội cuối cùng cũng phải đền tội một cách thích đáng.
Chỉ bằng một câu nói con chết trong vinh dự của mẹ nữ sinh Giao Gà đã khiến cho lực lượng công an không thể nào bỏ qua.
Từ đây cũng vạch trần sự thật liên quan đến mẹ nữ sinh giao gà.
Đặc biệt hé lộ về hai món nợ được coi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cái chết thương tâm đầy oan ức của nữ sinh vừa tròn 22 tuổi.
Mặc dù đến thời điểm này đã có 6 án tử được tuyên cho những kẻ cưỡng bức thiếu nữ giao gà.
Tuy nhiên, món nợ và lời kêu oan của mẹ nữ sinh giao gà cũng như kết quả giám định, thực nghiệm hiện trường, tài liệu về số tiền mua bán hàng cấm vẫn còn là dấu hỏi.
Hai món nợ của người mẹ gây nên cái chết của con gái.
Luật sư Lê Hồng Hiển, giám đốc công ty luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự, là người trực tiếp tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại Cao Mỹ Dê.
Nghe ông chia sẻ về những nỗi ám ảnh khi đối diện với loạt tội ác tột cùng man rợ.
Nhớ lại thời điểm nhận bảo vệ quyền lợi cho bị hại, luật sư Hiển cho biết, khoảng tháng 5 năm 2019, sau khi vụ án nữ sinh giao gà xảy ra.
Ông nhận được lời giới thiệu từ một người bạn làm ở chùa Linh Quang, Điện Biên về việc gia đình nữ sinh Dê đang cần tìm một luật sư để bảo vệ quyền lợi cho con gái.
Trước đó, chùa Linh Quang cũng chính là nơi tổ chức cầu siêu cho nạn nhân Cao Mỹ Dê.
Ông Hiền sau đó đã quyết định nhận lời.
Và tham gia bảo vệ quyền lợi miễn phí cho gia đình nạn nhân. Theo ông Hiển, vào thời điểm đó, đây là một vụ án gây chấn động dư luận cả nước, lớn nhất từ trước đến giờ.
Về cả hành vi phạm tội một cách dã man của các đối tượng, mà sự đáng thương, đau khổ tột cùng mà em Dê cũng như gia đình phải chịu đựng.
Vụ án được đánh giá là đặc biệt bởi có tới 9 bị can bị cáo, trong đó có 6 bị can phải nhận mức án cao nhất tử hình.
Với hàng loạt các tội danh man rợ, tận cùng của sự khốn nạn.
Ban đầu, một số đối tượng trong vụ án này.
Còn bị cơ quan công an khởi tố về tội cướp tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, tòa án đã đình chỉ tội danh đó.
Như vậy có thể thấy rằng đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng với hàng loạt các đối tượng phạm vào các tội đặc biệt nghiêm trọng.
Một điều nữa làm cho vụ án này trở nên đặc biệt, đó là sau vụ án nữ sinh Dê bị sát hại.
Cơ quan điều tra lại khởi tố chính mẹ đẻ của Dê, bà Trần Thị Hiền, trong một vụ án khác.
Xuất phát từ việc mua bán hàng cấm, nợ nần giữa mẹ dê với những kẻ thù ác từ năm 2009 và năm 2017.
Hai món nợ của bà Hiền là nguyên nhân gây nên vụ án của con gái.
Luật sư Hiển sau đó cũng nhận lời tham gia bảo chữa cho bà Trần Thị Hiền.
Hành trình 56 ngày đêm phá án đã khép lại với 9 đối tượng bị bắt giữ, khởi tố điều tra về hàng loạt tội danh.
Trong vụ án của nạn nhân D, có hai nội dung quan trọng mà luật sư tham gia bảo vệ quyền lợi cho bị hại.
Đó là việc đề nghị xử lý nghiêm đúng quy định pháp luật và ở mức hình phạt cao nhất đối với các đối tượng thủ ác.
Để làm dịu bớt đi nỗi đau của gia đình em Dê và những đối tượng gây án phải đền tội.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên phạt bị cáo Hiền và Công mỗi người 20 năm tù, Toán, Hùng, Thu lĩnh án chung thân.
Tuy nhiên, xét thấy bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đối với bị cáo Trần Thị Hiền là chưa có cơ sở vững chắc.
Còn nhiều tình tiết chưa được làm rõ.
Do đó, Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định chấp nhận kháng cáo của bị cáo Trần Thị Hiền.
Đề nghị hủy một phần bản án sơ thẩm, gồm tội danh, hình phạt và án phí đối với bị cáo.
Đồng thời trả lại hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên tiếp tục điều tra bổ sung.
Rõ ràng sau 3 năm, việc trả hồ sơ điều tra lại vụ án mẹ nữ sinh giao gà đã gây ra rất nhiều tranh cãi.
Vậy sự thật được cất giấu đằng sau gương mặt của mẹ nữ sinh giao gà là gì?
Có bao nhiêu lời khai là đúng sự thật? Tại sao lại có sự mâu thuẫn giữa các bị cáo?
Kết quả giám định, thực nghiệm hiện trường, tài liệu về số tiền mua bán ra sao.
Chúng tôi sẽ còn cập nhật và gửi đến quý vị khán giả trong thời gian sớm nhất.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.